Ngày 19 tháng 5, gia đình ông nhận được điện thoại từ trại tạm giam của Công an tỉnh Bến Tre, thông báo là bà Thanh đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa NDC Bến Tre và yêu cầu gia đình đến bệnh viện gấp.
Hay tin gia đình liền chạy đến khoa cấp cứu bệnh viện thì không tìm thấy nên gọi điện, liên lạc với người của trại tạm giam thì được chỉ tiếp xuống nhà xác.
Cũng theo lời em trai bà Thanh, lúc gia đình đến nhà xác thì thấy đã có đông đủ các cơ quan chức năng như Viện Kiểm sát, Pháp y và các đơn vị này đang thực hiện khám nghiệm tử thi bà Thanh.
Gia đình cho biết, phía gia đình được thông báo là bà Thanh đã chết từ 5 đến 6 giờ sáng cùng ngày và sau khi khám nghiệm, gia đình ông tiếp tục nhận được thông báo là trên người bà Thanh không có tác động ngoại lực nhưng phổi có dấu hiệu có nước.
Em trai bà Thanh cho hay, tôi thắc mắc trước cái chết của chị ruột mình thì lúc đó một cán bộ của trại tạm giam nói là chị tôi tự nhảy vô bồn chứa nước, trong buồng giam bị ngộp nước dẫn đến tử vong.
Cũng theo lời người này, chị ruột ông bị ngạt nước chết trong buồng giam là bất thường.
Cũng theo thông tin từ phía gia đình.
Bà Thanh có con nhưng không có chồng, bà có tiền sử bị tâm thần và trầm cảm.
Cách đây khoảng 4 năm, bà Thanh từng nhảy cầu Hàm Luông tự tử nhưng sau đó đã tự bơi được lên bờ về nhà.
Chúng tôi đã liên hệ với công an tỉnh Bến Tre để xác minh vụ việc.
Chiều ngày 21 tháng 5, Phòng Tham mưu Công an tỉnh Bến Tre phản hồi là đến thời điểm này, cơ quan công an chưa cung cấp được thông tin cho báo chí.
Trước đó, vào ngày 4 tháng 5, bà Thanh bị cơ quan điều tra công an tỉnh Bến Tre khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về tội giết người.
Bà Thanh và bà HAN, 48 tuổi, ngụ ấp Tân Thạnh, xã Tân Phú, Tây huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre, quen thân nhau.
Sau đó, bà Thanh về nhà bà N sinh sống chung với bà N và hành nghề bán vé số.
Đến dạng sáng ngày 30 tháng 4, bà Thanh và bà N xảy ra mâu thuẫn.
Thanh đã sát hại bà N bằng dao.
Qua điều tra ban đầu, Thanh khai nhận cách ngày xảy ra vụ án khoảng một tuần.
Bà N trúng số nhưng không chia tiền cho bà Thanh mà còn đuổi Thanh ra khỏi nhà.
Khi Thanh nhắc lại chuyện không chia tiền bán vé số, giữa Thanh và bà N xảy ra mâu thuẫn cự cãi.
Thanh đã dùng dao chém bà N nhiều nhát khiến nạn nhân tử vong. Truy tìm hai thiếu niên tông bé gái bất tỉnh rồi bỏ chạy.
Ngày 21 tháng 5, Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đang điều tra để làm rõ vụ việc.
Hai thiếu niên chạy xe máy trên một con hẻm đường Mê Linh, phường 9 thành phố Đà Lạt.
Rồi tông vào một bé gái làm bé bị thương, sau đó bỏ chạy.
theo thông tin ban đầu vào khoảng mười chín h bốn mươi năm
H 45 phút ngày 19 tháng 5, bé gái tên TTCLA, học lớp 3, ngụ phường 9 thành phố Đà Lạt.
Đang cầm chiếc dù chạy lấn sang phía trái đường hẻm thì bị xe máy tông trúng bất tỉnh tại chỗ.
Sau khi xảy ra va chạm làm bé gái nằm giữa đường hẻm, người chạy xe máy đã tăng ga bỏ chạy.
Vào sáng ngày 2 tháng 5, người nhà gia đình nạn nhân đã đưa cháu bé đi cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Chẩn đoán ban đầu cho thấy cháu gái bị chấn thương hộp sọ và gãy xương thái dương, tụ máu màng cứng.
Tới sáng nay, sức khỏe của cháu đã ổn định, có thể nói chuyện bình thường và đang được tiếp tục điều trị tại bệnh viện.
Đội cảnh sát giao thông trật tự đang phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Đà Lạt.
Đo đạc hiện trường, xác minh người chạy xe máy để xử lý theo quy định pháp luật.
Vì câu chửi, một người lĩnh án tội giết người.
Ngày 22 tháng 5, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ xét xử sơ thẩm đã tuyên phạt Đặng Hồng Phước 10 năm tù về tội giết người.
Về trách nhiệm dân sự, tòa công nhận thỏa thuận bị cáo bồi thường cho bị hại đến tháng 1 năm 2024, số tiền hơn 999 triệu đồng.
Tiền điều trị, chi phí người nuôi bệnh, cấp dưỡng nuôi cha mẹ bị hại, tiền mất thu nhập của bị hại.
Về số tiền phát sinh hàng tháng mà đại diện bị hại yêu cầu 5-6 triệu mỗi tháng, tòa tách ra thành vụ án khác, dành quyền khởi kiện cho bị hại khi có yêu cầu.
Theo cáo trạng, khoảng 9 giờ ngày 12 tháng 3 năm 2023, Phước đẩy xe đến bờ sông Ô Môn để lấy nước về nuôi cá cảnh.
Khi đến nhà ông U cùng xóm, thì Lê Châu Hàn Giang từ phía sau chạy đến dùng tay đánh vào gáy của Phước.
Phước quay lại thì Giang tiếp tục đánh vào mặt Phước, Phước bỏ chạy về nhà.
Giang chạy vào nhà của mình lấy một cây dao đuổi theo Phước được một đoạn thì bắt kịp.
Phước hỏi Giang tại sao đánh mình thì Giang trả lời, sao hôm qua mày đứng trước cửa nhà tao chửi tao bắt mèo mày.
Phước nói, tôi chỉ chửi khơi khơi thôi, chứ không có chửi anh, tôi chửi người bắt mèo của tôi.
Giang dùng sống dao chém một nhát trúng vào cánh tay trái của Phước làm bị thương nhẹ.
Phước chạy về nhà, lấy một cây gỗ vuông quay trở lại cự cãi với Giang.
Sau đó, có một người đến can và khuyên Giang bỏ dao.
Giang ném cây dao xuống mặt đường rồi chạy đến chỗ Phước dùng tay xiết cổ, vật với Phước rồi té ngã.
Khi Giang đứng lên thì Phước cầm cái gỗ vuông đánh mạnh một cái vào vùng đầu của Giang, làm cây gỗ gãy làm hai đoạn.
Giang ngã xuống đường, Phước vứt bỏ cây gỗ tại hiện trường rồi bỏ đi về nhà.
Gia đình Giang đã trình báo công an và đưa Giang đi cấp cứu, điều trị tại nhiều bệnh viện.
Ngày 24 tháng 4 năm 2023, Giang xuất viện.
Hiện tại, tình trạng sức khỏe của Giang yếu thế nên chưa giáp lại phần sọ bị khuyết, nằm một chỗ, không tiếp xúc cử động được.
Phải mở nội khí quản để thở và bơm thức ăn qua đường ống, sinh hoạt cá nhân không làm được, phải do gia đình chăm sóc.
Theo kết luận giám định, tỷ lệ phần trăm tổn thương cơ thể của Giang tại thời điểm giám định là.
95%.
Là nạn nhân bị bạo lực gia đình gia tăng.
Ngày 22 tháng 5, thay mặt Chính phủ, Bộ trưởng Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung trình bày báo cáo kết quả thực hiện các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới năm 2023.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho biết, với sự chỉ đạo của Chính phủ, 100% các bộ ngành địa phương đã xây dựng kế hoạch và triển khai công tác bình đẳng giới năm 2020.
Nhờ đó, đến cuối năm 2023, có 11 trên 20 chỉ tiêu đạt và vượt so với mục tiêu của chiến lược đến năm 2025.
3 trên 20 chỉ tiêu đạt một phần, 2 chỉ tiêu tiệm cận với mục tiêu đề ra đến năm.
2030. Trong đó có 12 chỉ tiêu đạt kết quả tốt hơn so với năm 2022.
Theo Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, bình đẳng giới trong các lĩnh vực chính trị, kinh tế, lao động việc làm, giáo dục và đào tạo, an sinh xã hội và thông tin và truyền thông tiếp tục là những điểm sáng, có nhiều tiến bộ so với năm 2022.
Báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho thấy, năm 2023, có hơn 3.100.
Ra bạo lực gia đình với hơn 3.200 vụ.
Năm 2002 hơn 4.400 vụ.
Trong đó, bạo lực thân thể xảy ra nhiều nhất với 1.520 vụ.
Tiếp đến là bạo lực tinh thần là 1.400 vụ.
Bạo lực kinh tế là 230 vụ và bạo lực tình dục là 110 vụ.
Trong gần 3.200 nạn nhân của bạo lực gia đình thì nữ là 2.600, nam là 500.
So với năm 2022, số vụ và số nạn nhân của bạo lực gia đình đều giảm.
Song tỷ lệ nạn nhân là nam giới có dấu hiệu tăng so với năm trước. Gần.
Người có hành vi bạo lực gia đình đã bị góp ý, phê bình.
Xử phạt hành chính và 129 người bị xử lý hình sự.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cho rằng trên thực tế, nhiều người bị bạo lực có tâm lý cam chịu.
Sợ bị kỳ thị nên không đi báo cáo.
Đa số họ cho rằng đó là chuyện bình thường, xấu chẳng hổ ai.
Phần lớn người bị bạo lực chỉ đi báo cáo và tìm sự hỗ trợ của các nhà chức trách.
Khi vụ việc nghiêm trọng.
Bạo lực xảy ra trong thời gian dài hoặc có thể dẫn đến chấm dứt hôn nhân.
Thực trạng này gây khó khăn cho việc thống kê số liệu.
Cũng như triển khai các giải pháp can thiệp và ứng phó với bạo lực.
Trình bày báo cáo thẩm tra, Chủ nhiệm Ủy ban Xã hội của Quốc hội Nguyễn Thúy Anh cho biết.
Tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh vẫn chưa giảm.
Gây ảnh hưởng lâu dài đến cơ cấu dân số Việt Nam.
Hơn nữa, điều này còn dẫn tới những hậu quả về xã hội và nhân khẩu học.
Gây bất bình đẳng giới.
Ngoài những hạn chế nêu trên, bình đẳng giới đã có nhiều tích cực.
Như phụ nữ tham gia ngày càng nhiều hơn vào quá trình hoạch định chính sách.
Và đảm nhiệm vị trí lãnh đạo quan trọng trong hệ thống chính trị.
Hiện có 4 nữ bộ trưởng, 13 nữ thứ trưởng và tương đương.
Tỷ lệ nữ đại biểu Quốc hội khóa 15 đạt 30,4.
lần đầu tiên vượt trên 30% trong 45 năm gần đây.
Thu nhập của lao động nữ cũng được cải thiện.
Bình quân năm 2023 là 6 triệu đồng một tháng.
tăng bốn trăm linh đồng so với năm hai nghìn hai mươi hai